Tại cửa hàng Nhân Vũ số 16, đường Võ Thúc Đồng thuộc phường Bến Thủy, thành phố Vinh, lực lượng chức năng đã phát hiện cơ sở này đang trực tiếp san chiết sản xuất các loại mỹ phẩm giả, nhái nhãn mác các hàng mỹ phẩm nổi tiếng của nước ngoài.
Phương thức sản xuất là sử dụng các loại mỹ phẩm hết đát rồi san chiết sang các loại mỹ phẩm với nhiều loại nhãn mác thương hiệu của các hãng có tên tuổi khác.
Sau đó dập lại hạn sử dụng để cung ứng cho các cửa hàng mỹ phẩm trong và ngoài tỉnh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 10.000 lọ mỹ phẩm giả nhái nhãn mác các loại, một máy dập hạn sử dụng và một số dụng cụ san chiết tẩy xóa ngày tháng trên các vỏ chai lọ và bao bì.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban Nhân dân các tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên, Vĩnh Phúc đề nghị xử lý nghiêm xe ứng dụng Grab hoạt động trái phép trên địa bàn Hà Nội.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Grab thực hiện thí điểm ứng dụng khoa học công nghệ trong hỗ trợ và quản lý kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng xe GrabCar trên địa bàn theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân các tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên, Vĩnh Phúc tiếp tục chỉ đạo lực lượng chức năng của địa phương kiểm tra, xử lý theo quy định của pháp luật hiện hành về các vi phạm nếu có đối với lái xe, đơn vị vận tải, đơn vị cung cấp phần mềm đối với hoạt động vận tải, có ứng dụng khoa học công nghệ trong hỗ trợ và quản lý kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng trên địa phương mình.

Con lợn ốm chết dương tính với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn lợn của hộ dân theo quy định.
Đến nay thì Ninh Bình đã có 3 địa phương xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Bao gồm thành phố Ninh Bình, huyện Hoa Lư và huyện Nho Quan.
Trong đó huyện Hoa Lư đã công bố hết dịch sau 30 ngày không phát sinh thêm ổ dịch mới.
Tại huyện Quỳ Châu của tỉnh Nghệ An cũng vừa phát hiện một ổ dịch tả lợn châu Phi.
Tại bản Quỳnh 2, xã Châu Bình. Như vậy, đây là địa phương thứ 6 của tỉnh Nghệ An xuất hiện dịch.
Còn tại huyện Phú Hòa của tỉnh Phú Yên, tính đến ngày 19 tháng 4.
Các ổ bệnh lở mồm long móng trên đàn lợn đã qua hơn 30 ngày.
Cơ quan thú y và chính quyền địa phương cho phép người chăn nuôi tái đàn.
Nhưng phải đảm bảo việc tiêm phòng đầy đủ vaccine và chủ động phòng chống các loại dịch bệnh.
Trước đó, ổ bệnh lở mồm long móng trên đàn lợn được phát hiện vào ngày 14 tháng 3.
Tại trại chăn nuôi của bà Lương Thị Đậm ở thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa.
tổng số đàn lợn đã được phát hiện vào ngày mười bốn tháng ba

Ngoài ra lợn mắc bệnh lở mồm long móng còn xuất hiện hai xã khác là Hòa Trị và Hòa Quang Nam.
Chính quyền địa phương và cơ quan thú y đã thực hiện nhiều biện pháp để khống chế bệnh.
Cùng với việc cho phép người chăn nuôi tái đàn trở lại sau khi không còn bệnh lở mồm long móng.
Tri cục Thú y chăn nuôi tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiếp tục duy trì hoạt động của trạm kiểm dịch động vật.
Để kiểm soát các xe chở lợn sống từ Bắc vào Nam tiêu thụ.
Thực hiện việc phun thuốc tiêu độc khử trùng để ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Xâm nhập vào tỉnh Phú Yên.
Một số huyện tại tỉnh Phú Yên lại xảy ra tình trạng đối tượng côn đồ đến các trại dưa.
Đòi bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, bắt ép người nông dân.
Nhằm chủ động phòng ngừa ngăn chặn tình trạng này thì công an huyện Sơn Hòa.
Cùng với công an các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp.
Ngăn chặn kịp thời.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây một số thông tin trên báo chí có phản ánh tình trạng.
Một số đối tượng côn đồ đòi tiền bảo kê, cưỡng đoạt tài sản của người nông dân.
Trong quá trình mua bán dưa ở huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thế nhưng thực tế qua tổ chức điều tra xác minh.
Thì những thông tin này là hoàn toàn không có cơ sở.
Thông tin một số báo chí phản ánh tình trạng côn đồ đòi tiền bảo kê.
Cưỡng đoạt tài sản của người nông dân trồng dưa hấu.
Bắt đầu từ đơn tố cáo của ông Lê Văn Bốn ở tỉnh Bình Định.
Một người thuê đất trồng dưa hấu ở xã Sơn Phước, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, khi làm việc với cơ quan công an và chính quyền địa phương.
Người tố cáo đã không cung cấp được cụ thể đối tượng nào đã cưỡng đoạt.
Đòi tiền bảo kê, bắt ép người nông dân trồng dưa hấu.
Ông Bốn cho biết toàn bộ nội dung ghi trong đơn là do ông nghe lại từ ông Nguyễn Văn Ngọc.
Công an huyện Sơn Hòa đã mời ông Ngọc lên làm việc.
Thì ông Ngọc khẳng định ông Ngọc không cung cấp cho ông Bốn nội dung như vậy.
Và vụ dưa hấu năm nay, không có người lạ mặt nào đến trại dưa của ông Ngọc khống chế.
Đe dọa hay cưỡng đoạt tài sản.
Và một số chủ trại dưa hấu ở các xã ở huyện Sơn Hòa cũng khẳng định như vậy. Nói chung là từ ngày mà chớ đồ và làm ở đây ấy, thì nói chung là chưa có, không có đối tượng nào tới đấy xin tiền hay là thế này kia chưa có. Trước đây thì có hai trại gần bên đây nhưng mà cũng có. Nói chung là cũng có chuyện bao cưa đầu gấu gì hết.
Công an thì thường tới hỏi thêm luôn, nếu có thì báo cho chính quyền. Chỉ vì lo sợ sẽ bị một số đối tượng đến cưỡng đoạt tài sản, đòi tiền bảo kê.
Khi ruộng dưa hấu của ông sắp đến mùa thu hoạch.
Nên để phòng ngừa, ông Bốn đã làm đơn tố cáo với nội dung hoang báo gửi đến cơ quan chức năng.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện đã thành lập các tổ công tác thường xuyên có mặt ở các địa bàn trọng điểm.
Để chủ động làm tốt công tác phòng ngừa.
công an huyện đã thành lập các tổ công tác thường xuyên có mặt ở các địa bàn trọng điểm
để phòng ngừa đồng thời gọi hỏi giáo dục dân để các đối tượng trước đây có biểu hiện hoạt động cưỡng đoạt tài sản

nhờ đó tình trạng này đã được phòng ngừa ngăn chặn kịp thời

công an huyện đã thành lập các tổ công tác thường xuyên có mặt ở các địa bàn trọng điểm
Đã phản ánh. Vì vậy người dân trồng dưa ở Phú Yên hoàn toàn có thể yên tâm, tập trung lao động sản.
Diễn ra công khai trên phạm vi toàn quốc, đặc biệt là trên mạng internet.
Đặc biệt những trang thương mại điện tử có lượt truy cập cao như lazada.vn, shopee.vn.
Cũng giao bán công khai giày thắt lưng của ngành công an.
Điều này thì không chỉ gây ảnh hưởng đến hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Mà còn là một trong những yếu tố tạo điều kiện cho đối tượng xấu giả danh lực lượng vũ trang thực hiện hành vi phạm tội.
Thắt lưng, giày, cấp úy, tá, thậm chí cấp tướng đều có trên gian hàng của trang thương mại điện tử Lazada.vn hay Shopee.vn.
Với giá từ 1 đến vài trăm nghìn, miễn phí vận chuyển.
Hàng được cam kết là hàng thật, chỉ cần thực hiện một vài thao tác đơn giản.
Là món hàng có thể chuyển đến tận tay người mua. Cá nhân hoặc là tổ chức tự ý sản xuất, tàng trữ hay là mua bán những cái sản phẩm này. Và.
Tùy vào tính chất hoặc là mức độ vi phạm thì có thể là bị xem xét trách nhiệm hành chính hoặc là xử lý trách nhiệm hình sự nếu mà hành vi nó gây hậu quả nghiêm trọng. Theo Phó Giáo sư, Tiến sĩ Ngô Chí Long, việc các trang mạng như Lazada.vn hay Shopee.vn.
Do bán thắt lưng, giày ngành công an, quân đội ở phạm vi toàn quốc.
Rõ ràng là có trách nhiệm của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bởi nó đã vi phạm khoản 5, điều 1, Nghị định 29/2016 NDCP.
Về nghiêm cấm các cơ quan, đơn vị, tổ chức và cá nhân sản xuất, làm giả, tàng trữ, đổi, mua, bán.
Sử dụng trái phép cờ truyền thống, công an hiệu, cấp hiệu, phù hiệu, trang phục công an nhân dân.
Cái này hoàn toàn vi phạm pháp luật mà trang này là trang có uy tín, trang có tiếng.
Hiện nay mà trên thương trường buôn bán thương mại điện tử.
Thì trang này là một trong trang mà người tiêu dùng người ta hay thực hiện.
Thế thì với cái này thì anh không có cái chức năng đó, đúng không?
Anh bán cho đối tượng và không được phép sử dụng thì như vậy vi phạm.
Thì theo tôi nghĩ phải có chế tài xử lý, cái đây là hoàn toàn rất là rõ ràng.
Cũng theo ông Ngô Trí Long, những trang thương mại điện tử có lượt truy cập cao.
Như lazada.vn hay shopee.vn mà vi phạm thì tác hại rất lớn.
Bởi nó sẽ tạo điều kiện cho các đối tượng xấu.
Lợi dụng uy tín.
Vai trò và vị thế của lực lượng công an nhân dân.
Tìm cách mạo danh cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Nhằm thực hiện hành vi phạm tội, gây dối an ninh trật tự.
Vậy nên, sớm phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật là điều cần thiết.
Cùng đến với phố cổ Hội An để.
Cùng trải nghiệm về nghề may nóng.
Như quý vị cũng đã biết, tại phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam thì mỗi ngày có hàng ngàn lượt khách đến tham quan.
Đón đầu sở thích mua sắm, đặc biệt là may quần áo của du khách ngoại quốc.
Nghề may ở đây đã phát triển mạnh, được xem như là nghề hái ra tiền.
Giải quyết công ăn việc làm cho nhiều lao động tại địa phương.
Và điều đặc biệt của nghề may ở Hội An nằm ở những thú vị độc đáo riêng có.
Và thông tin này thì cũng đã kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Một xưởng may tại phố cổ Hội An.
Cái nghề may này mà tại Hội An á, thì tất cả ai cũng biết bắt nhịp được.
Để mà làm cái thời gian tiến độ nó khác với cái học mà nơi khác.
Nếu mà thợ nơi khác đến về đây làm được.
Nhưng mà thời gian cấp tốc như thế này không làm được.
Chỉ có người Hội An mới ra được cái đồ tốc độ như thế.
Bởi vì cái bắt được cái nhịp nó quen rồi.
Nó quen cái khách là nó về đây nó may là ví dụ nó ra ăn tô phở, tô bún gì đó.
Uống ly cà phê về đây là trong vòng canh cả tiếng rưỡi 2 tiếng là nó vô lại nó có đồ thử rồi.
Chỉ sau vài tiếng là khách đến may đã có thể thử đồ.
Còn với những trang phục đòi hỏi kỹ thuật may phức tạp.
Thì thời gian cũng không quá một ngày.
Bởi vậy, dịch vụ may tại Hội An được gọi là dịch vụ may nóng.
Chẳng hạn như với du khách này, 8 giờ tối mới có mặt ở Hội An.
Nhưng đến cuối buổi sáng hôm sau, anh đã đạo mạo trong bộ vest mới cơ bản hoàn thiện.
Tôi thấy rất hài lòng, nghề may ở Hội An quả thật rất ấn tượng.
Sự hài lòng của khách không chỉ nằm ở thời gian mà còn là vấn đề chất lượng.
Với kinh nghiệm 23 năm trong nghề.
Anh Nguyễn Viết Thọ cho biết, nhiều người thường nghi ngại liệu may nhanh có dẫn đến may ẩu.
Cái thời gian nhanh và chậm đó, nó không có cái thay đổi cái cách làm.
Cách làm vẫn giữ y như cái hiện trạng.
Nhưng mà chẳng qua là mình làm cái tốc độ nó nhanh hơn thôi.
Chứ còn không thể làm ảo được hoặc là làm xấu cái sản phẩm được.
Nếu mà xấu sản phẩm thì khách không bao giờ họ mang.
Giờ là đang phát triển lớn cho nên là mình đầu tư mấy thiết bị máy móc nhiều.
Cho nên là mình đáp ứng được cái chất lượng sản phẩm.
Dạo quanh phố cổ Hội An, không ngoa khi nói rằng.
Cứ vài bước chân là có một tiệm may.
Bởi trong diện tích vỏn vẹn vài km vuông nhưng có đến gần trăm tiệm may lớn nhỏ.
Giá của mỗi sản phẩm bao gồm cả vải và công may.
Dao động vài trăm ngàn đến vài triệu đồng, tùy chất liệu vải và kiểu dáng.
Nghề may đã giúp cho lao động địa phương có nguồn thu nhập ổn định.
Đồng thời tạo nên một nét văn hóa rất riêng cho khu phố cổ.